Đã được khai mạc tối qua tại công viên Lê Văn Tám, tp Hcm.
Với năm hoạt động chính gồm lễ Tết, ăn Tết, chơi Tết, xem Tết và chợ Tết.
Mang những trải nghiệm Tết Việt cho du khách khi tham gia lễ hội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự.
Với hơn 100 gian hàng theo hình thức chợ phiên ngày Tết.
Tái hiện những phong tục, giai thoại của Tết cổ truyền Việt Nam đến với mọi tầng lớp dân tộc.
Các du khách trong nước và quốc tế, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Qua nhiều hoạt động tái hiện lễ Tết đa màu sắc như triển lãm, sân khấu hóa các câu chuyện huyền thoại.
Thưởng thức các món ăn đặc sắc khắp ba miền đất nước và trải nghiệm các trò chơi giải trí hấp dẫn ngày Tết.
Du khách có cơ hội tìm hiểu thêm về ý nghĩa của Tết Nguyên đáng.
Các câu chuyện và những nghi thức lễ dân hương cầu, v v.
Ban tổ chức lễ hội mong muốn lễ hội này sẽ ngày càng hấp dẫn.
Và trở thành một trong những điểm đến không thể bỏ qua của du khách khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội mở cửa tự do từ ngày 3 tháng 1 đến ngày 5 tháng 1 để phục vụ du khách trong nước và quốc tế đến tham quan.
Dự kiến sẽ đón tiếp hơn 40 lượt khách tham dự.